Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin 113 online trưa nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết là từ 18 h ngày 29 tháng 8 đến 6 h ngày 30 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 23 ca mắc mới, trong đó 5 ca tại cộng đồng, 18 ca đã được cách ly.
Bao gồm Thanh Xuân 17 ca, Đống Đa 2 ca, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng, Phú Xuyên và Thanh Oai mỗi nơi 1 ca.
Cũng trong sáng nay, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa ghi nhận thêm 10 ca mắc covid mười chín.
Gồm 8 ca liên quan đến chùm ca bệnh ở công ty Hoyalens Việt Nam, chi nhánh Quảng Ngãi, khu công nghiệp V-Ship Quảng Ngãi.
Một ca liên quan đến khách sạn Hoàng Mai và một ca quê tỉnh Nghệ An.
Là lái xe đường dài được test nhanh COVID-19 tại chốt kiểm dịch Dốc Sỏi.